Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng rìa phía bắc của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với đới gió đông đến đông nam ẩm.
Nên trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông cả ban ngày và chiều tối.
Mưa rông chủ yếu tập trung ở khu vực đồng bằng và trung du. Nền nhiệt tại đây vẫn dao động từ 24 đến 34 độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày 15 khi gió đông nam suy yếu.
nhường chỗ cho vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng.
Thì mưa sẽ giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, mưa xảy ra ít hơn.
Nên nền nhiệt cao nhất 2 ngày tới sẽ dao động từ 32 đến 35 độ, cảm giác hơi oi nóng.
Sau đó từ chiều tối ngày 15, với sự ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nền nhiệt tại đây sẽ tăng trở lại, nắng nóng bắt đầu xuất hiện.
Với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên mưa rào rải rác có thể xuất hiện bất chợt trong ngày.
Riêng thời điểm chiều tối có thể có mưa rông mạnh.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới chỉ giao động từ 31 đến 34 độ.
Sang ngày 16, giải hội tụ nhiệt đới yếu dần đi.
Vùng thấp nóng phía Tây phát triển, mưa giảm nhanh cả về diện và lượng.
Khả năng cao nắng nóng sẽ quay trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Với mức nhiệt cao nhất chỉ ở trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ 16 tháng 7, nắng nóng xuất hiện nhiều hơn.
Khiến nền nhiệt tăng nhanh, nắng nóng sẽ quay trở lại trên khu vực.
Vùng cao Tây Nguyên ngoài chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Khu vực này còn chịu tác động của gió mùa Tây Nam mạnh.
Vì thế trong hôm nay tại đây vẫn có mưa rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng nền nhiệt sẽ giao động từ 19 đến 29 độ.
Sau đó từ ngày 14, khi giải hội tụ nâng trục dần lên.
Thì mưa sẽ giảm đi cùng nền nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay vẫn có mưa rông rải rác.
Cùng mức nhiệt giao động từ 23 đến 32 độ.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sau đó cũng từ chiều tối mai, mưa rông tại đây giảm dần.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ.